Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 24 ngày 28 tháng 5 năm 2020 về việc đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề, góp phần nâng cao năng suất lao động và năng lực cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất thí điểm đào tạo trình độ cao đẳng cho học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Bên cạnh đó, chỉ đạo rà soát, tổ chức sắp xếp lại hệ thống cơ sở giáo dục nghề nghiệp theo mục tiêu đề ra trong nghị quyết của Trung ương và Chính phủ, nhanh chóng ổn định tổ chức, đa dạng hóa nguồn nhân lực đầu tư, bảo đảm nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp sau khi được tổ chức sắp xếp lại, thúc đẩy phát triển cơ sở giáo dục nghề nghiệp có năng lực tự chủ và hoạt động hiệu quả, tăng cường gắn kết chặt chẽ ba nhà, nhà nước, nhà trường, nhà doanh nghiệp trong các hoạt động giáo dục nghề nghiệp, khuyến khích các doanh nghiệp công nhận.
Tiền lương, tiền công cho người lao động dựa trên kỹ năng và năng lực hành nghề, tuyển dụng sử dụng lao động đã qua đào tạo hoặc có chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia theo quy định.